Bộ Y tế cho biết trong năm 2018 sẽ có một số loại vaccine mới được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng.
Theo kế hoạch, từ tháng 4 năm 2018, vaccine sởi rubella do Việt Nam sản xuất sẽ được sử dụng trên quy mô toàn quốc cho trẻ từ 18 tháng tuổi trong tiêm chủng mở rộng.
Bộ Y tế cũng sẽ đưa vaccine tiêm IPV cho trẻ 5 tháng tuổi vào chương trình tiêm chủng mở rộng từ tháng 8 năm 2018.
Loại vaccine phối hợp 5 trong 1 phòng các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B, viêm phổi, viêm màng não mủ do vi khuẩn Hib sẽ được đưa vào sử dụng trên quy mô nhỏ tại 4 tỉnh.
Sau đó sẽ đưa vào sử dụng rộng rãi trên quy mô toàn quốc vào quý 2 năm 2018.
Đồng thời, Bộ Y tế chỉ đạo các cơ quan chuyên môn tiếp tục nghiên cứu về việc tiêm vaccine sởi cho trẻ từ 6 tháng tuổi vào cuối năm 2018.